Liên minh châu Âu EU vừa công bố sách trắng về trí tuệ nhân tạo AI, trong đó trình bày các ý tưởng và hành động của khối dựa trên cơ sở lấy con người làm trung tâm và có trách nhiệm.
Chiến lược của EU đối với AI nhằm mục đích xây dựng và quản lý lĩnh vực này, dự kiến thu hút hàng tỷ euro trong những thập kỷ tới.
Bên cạnh sách trắng về AI, EU cũng tuyên bố chiến lược và hành động của khối về dữ liệu.